Nhằm nắm bắt tình hình sản xuất hàng dệt may, những khó khăn của doanh nghiệp trong bối cảnh nguồn cung bị ảnh hưởng mạnh do dịch COVID-19.
Mới đây, đoàn công tác do Bộ trưởng Bộ Công Thương làm trưởng đoàn đã làm việc với một số doanh nghiệp dệt may trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Theo đại diện Tổng công ty May 10, nhiều nhà máy của doanh nghiệp đã phải tạm dừng hoạt động vì thiếu nguyên liệu.
Trong khi doanh nghiệp vẫn chịu sức ép từ việc trả lương nhân công và các khoản vay ngắn hạn.
Trước mắt, doanh thu xuất khẩu của doanh nghiệp đã bị giảm 10%, doanh thu nội địa là 15%. Đơn vị chỉ tạm đủ nguyên liệu cho sản xuất đến hết tháng 3.
Nếu dịch vẫn còn kéo dài thì kịch bản xấu nhất doanh nghiệp sẽ phá sản.
Với công ty trách nhiệm hữu hạn Dệt Hà Tây, nếu tình hình dịch diễn biến phức tạp, công ty sẽ không đặt được khuôn để làm mẫu và phát triển đơn hàng.
Phải hủy đơn hàng, tạm dừng sản xuất do thiếu nguyên liệu và kéo theo hàng nghìn lao động của công ty sẽ phải tạm thời nghỉ làm.
Để khắc phục khó khăn cho doanh nghiệp, Bộ trưởng Bộ Công Thương đã yêu cầu các cục vụ là đầu mối, chỉ đạo các thương vụ Việt Nam tại nước ngoài.
Hỗ trợ tìm kiếm nguồn nguyên phụ liệu, hỗ trợ doanh nghiệp phát triển thị trường mới, kết nối doanh nghiệp với các hệ thống siêu thị trong nước.
Đồng thời hỗ trợ về thuế tín dụng cho các doanh nghiệp dệt may trong giai đoạn khó khăn hiện nay.